Ngành y tế của tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành cách ly tập trung 106 người.
Có liên quan đến hai bệnh nhân COVID-19 phát hiện tại thành phố Đà Nẵng.
một trăm linh sáu người này đã được đưa đi cách ly tập trung
Ngành y tế địa phương sẽ tiến hành lấy mẫu xét nghiệm và giám sát y tế theo quy định.
Đồng thời tiếp tục phối hợp giả soát những người có liên quan tới các trường hợp cách ly để tiến hành giám sát tại nhà.
Hôm nay, ngành y tế cũng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm hơn 300 công dân Việt Nam về từ Canada.
Hạ cánh xuống sân bay quốc tế Đà Nẵng từ chiều tối ngày 25 tháng 7.